Và hạnh phúc. Cũng trong sáng nay, Chủ tịch nước đã đến thăm và làm việc với Công an thành phố Hải Phòng.
Chủ tịch nước đánh giá cao Công an thành phố đã làm tốt vai trò nòng cốt.
Chủ động nắm chắc mọi diễn biến tình hình, kịp thời tham mưu với cấp ủy, chính quyền thành phố.
Tập trung lãnh đạo, chỉ đạo giải quyết tốt công tác bảo vệ an ninh trật tự.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, sự kiện chính trị trọng đại của đất nước và của thành phố.
Cũng trong sáng nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng.
Thăm hỏi, chúc Tết các gia đình anh hùng lực lượng vũ trang, thương binh, liệt sĩ và dâng hương.
Tại khu di tích đền chùa Tràng Kênh, huyện Thủy Nguyên.
Chủ tịch nước mong muốn Hải Phòng cần nắm bắt cơ hội, chủ động, sẵn sàng tâm thế để vượt qua thử thách trong thời gian tới.
Tiếp tục hoàn thiện kết cấu hạ tầng giao thông, đẩy mạnh hơn nữa xúc tiến đầu tư nước ngoài ở mọi cấp, mọi ngành.
Sáng nay ngày 18 tháng 1 năm 2017, tại Hà Nội, Ban Đối ngoại Trung ương đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác đối ngoại nhân dân năm 2016.
Và triển khai nhiệm vụ năm 2017.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã dự và chỉ đạo hội nghị.
Sau khi nghe báo cáo tổng kết công tác đối ngoại nhân dân năm 2016 của Ban Đối ngoại Trung ương.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Thường trực Ban Bí thư nhấn mạnh, trong năm 2017.
Công tác đối ngoại nhân dân cần tiếp tục được triển khai đồng bộ, hiệu quả, đổi mới mạnh mẽ.
Nhằm nâng cao hiệu quả, bảo đảm tính thiết tắc vận động người Việt Nam ở nước ngoài.
Chủ động tăng cường đấu tranh với các quan điểm, luận điệu sai trái thù địch chống phá Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Đồng chí Thường trực Ban Bí thư chỉ đạo, nhiệm vụ cho các bộ, ngành, địa phương, các tổ chức nhân dân.
Thống nhất nhận thức, tập trung quán triệt ý kiến kết luận, chỉ đạo của Ban Bí thư về thực hiện tốt chỉ thị 04 CTTU.
Tiếp tục chuyến công tác tại Tây Nguyên, sáng nay Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm.
Chúc Tết quân dân ở xã biên giới Bờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Là xã biên giới còn nhiều khó khăn, nhưng mức thu nhập hàng năm của người dân xã Bờ Y đều đạt trên 27 triệu đồng.
Xã đạt 17 trên 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Xã Bờ Y luôn phối hợp tốt với lực lượng chức năng, làm tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Giữ vững chủ quyền biên giới quốc gia.
Cùng ngày, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm, chúc Tết các lực lượng tại Ban Quản lý Cửa khẩu Quốc tế Bờ Y.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng đã tặng 100 phần quà cho các gia đình chính sách, hộ nghèo.
Trao học bổng cho 100 trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn của tỉnh Kon Tum và tặng quà cho các đơn vị đến thăm.
Cũng trong sáng nay, Đại tướng Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ cùng đoàn công tác đã đến thăm, tặng quà.
Và chúc Tết cán bộ, nhân dân vùng lũ xã Phìn Ngan, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Tại khu định cư mới Van Hồ, Phó Chủ tịch Quốc hội đã yêu cầu cấp ủy chính quyền các cấp tiếp tục quan tâm.
Chăm lo để ổn định đời sống sản xuất, phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của người dân địa phương.
Tại buổi gặp mặt, Phó Chủ tịch Quốc hội đã tặng quà cho 10 hộ nghèo.
Trong đó có 10 hộ dân bị mất trắng nhà cửa và tài sản sau lũ quét sạt lở đất.
Sáng nay tại khu di tích quốc tế ATK Định Hóa, Thái Nguyên, Báo Nhân dân, Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Đã phối hợp cùng Ủy ban nhân dân huyện Định Hóa tổ chức chương trình Sáng mãi niềm tin theo Đảng.
Tại nhà tưởng niệm Bắc Hồ nằm trong khu di tích quốc gia ATK Định Hóa.
Các vị đại biểu đã làm lễ dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ngay sau lễ dâng hương, đại diện lãnh đạo báo Nhân dân, Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Cùng các đơn vị tài trợ đã trao tặng 87 suất quà với tổng giá trị hơn 90 triệu đồng cho các gia đình chính sách tại địa phương. Báo Nhân dân, Truyền hình Nhân dân cùng với các nhà tài trợ đã thực hiện một chương trình về nguồn rất có ý nghĩa để chăm sóc cũng như là động viên.
Các gia đình chính sách và các gia đình có đặc biệt khó khăn để cho mọi người mọi nhà cũng có một cái đón Tết vui vẻ và có một cái Tết đầm ấm. Chúng tôi thấy rằng đây là một hoạt động tri ân về nguồn đối với các cơ quan trung ương và.
Ngoài ra, ban tổ chức chương trình cũng đã dành nhiều phần quà ý nghĩa.
Cho các em học sinh nghèo vượt khó tại địa phương.
Đây là món quà kịp thời, ý nghĩa, giúp động viên khuyến khích các em vươn lên trong học tập.
Phấn đấu trở thành những mầm non ưu tú của Đảng, của đất nước trong thời kỳ mới.
Ban soạn thảo dự án luật hành chính công của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đã tổ chức phiên họp thứ hai để lấy ý kiến lên kế hoạch tổ chức.
Hội thảo khoa học về.
Sự cấp thiết xây dựng dự án luật hành chính công.
Tại phiên họp, các đại biểu đều cho rằng.
Việc tổ chức hội thảo khoa học về xây dựng dự án luật hành chính công.
Là rất cần thiết trong giai đoạn phát triển kinh tế xã hội của đất nước hiện nay.
Các ý kiến của chuyên gia, nhà khoa học, đại diện các cơ quan chuyên môn tại hội thảo.
Sẽ làm rõ được những chính sách pháp luật còn bất cập, khiếm khuyết trong quản lý.
Điều hành nền hành chính quốc gia, từ đó sẽ đưa ra những kiến nghị xây dựng.
Và hoàn thiện chính sách pháp luật.
Theo dự kiến, hội thảo khoa học về xây dựng dự án luật hành chính công.
Sẽ được tổ chức vào ngày 24 tháng 1 năm 2000.
Là một trong những hoạt động chào đón năm mới Đinh Dậu 2013.
Sáng nay tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.
Đã khai mạc triển lãm hội chợ Tết Việt hai nghìn hai mươi.
Đến với buổi khai mạc triển lãm hội chợ Tết Việt 2014.
Những người tham gia có cơ hội được thưởng thức những tác phẩm nghệ thuật truyền thống.
Như hát quan họ, hát trèo, hát chống quân.
Hay múa lụa, tạo ra một không khí vui vẻ ấm cúng cho những người tham gia.
Hôm nay tôi rất vui và phấn khởi được mang cái lời ca tiếng hát.
Cổ của trống quân cổ của làng Bùi Xá.
Qua những lời hát đó thì đoàn hát trống quân của chúng tôi.
Muốn gửi tới những quý khán giả xem.
Một lời chúc năm mới an khang thịnh vượng và đoàn kết vui vẻ.
Triển lãm hội chợ Tết Việt 2017 sẽ diễn ra từ ngày 18.
Tới ngày 24 tháng 1 với nhiều hoạt động phong phú như lễ tế tổ.
Triển lãm Tết Việt với các sản phẩm thủ công mỹ nghệ truyền thống.
Bên cạnh đó còn có các hoạt động tranh Tết Đinh Dậu 2014.
Góc thư pháp ngày xuân, các gian hàng giới thiệu sản vật.
Ẩm thực mang hương vị Tết cổ truyền của các vùng miền địa phương.
Năm nay thì chúng tôi chọn chủ đề là triển lãm hội chợ Tết Việt.
Nó phải khôi phục lại và giới thiệu với nhân dân.
Về cái truyền thống Tết của dân tộc.
Vì vậy cho nên là chúng tôi phối hợp với những làng nghề truyền thống.
Như làng nghề Sơn Đồng, làng nghề Vạn Phúc và huyện Thuận Thành.
Thì cái điểm nhấn của năm nay ấy, thì giới thiệu các cái thủ công truyền thống.
Phục vụ cho ngày Tết và những cái nông sản thực phẩm phục vụ ngày Tết.
Ngoài ra, triển lãm hội chợ Tết Việt 2017 còn có nhiều chương trình giao lưu văn hóa.
Nghệ thuật, biểu diễn thể dục thể thao, mừng Đảng, mừng xuân.
Tạo không khí vui tươi, phấn khởi cho nhân dân đón Tết cổ truyền.
Hôm nay tại thành phố Hạ Long, Hội Nhà báo tỉnh Quảng Ninh phối hợp với Thư viện tỉnh Quảng Ninh.
Đã tổ chức khai mạc Hội báo Xuân Đinh Dậu 2013.
Hội báo Xuân Đinh Dậu năm 2017 của tỉnh Quảng Ninh trưng bày khoảng 300 ấn phẩm báo.
Tạp chí số Tết của các cơ quan báo chí ở trung ương và các ngành, tỉnh, thành phố trong cả nước.
Theo đánh giá của ban tổ chức Hội báo Xuân, các ấn phẩm trưng bày đều có đổi mới.
Cả về nội dung và hình thức, phục vụ cho mọi đối tượng độc giả.
Trong khuôn khổ Hội báo Xuân còn diễn ra một số hoạt động như phát VCD 10 sự kiện tiêu biểu.
Của năm 2016 tỉnh Quảng Ninh, phổ biến quy định về đạo đức nghề nghiệp người làm báo Việt Nam.
Được Hội Nhà báo Việt Nam ban hành, phát động phong trào thi đua trong các tri hội.
Hội viên nhà báo toàn tỉnh, trong đó có phát động hưởng ứng giải báo chí quốc gia.
Giải báo chí tỉnh Quảng Ninh, giải búa liềm vàng.
Hội báo Xuân Đinh Dậu 2017 sẽ diễn ra đến hết ngày 1 tháng 2 năm.
2017. Trong phần tin quốc tế, diễn đàn Davos 2017 sáng kiến nền kinh tế nhựa mới vì môi trường.
Thái Lan đẩy mạnh chương trình trang trại lớn trồng lúa gạo.
Vừa nhất trí đưa ra những cách thức sản xuất và tiêu thụ nhựa an toàn hơn đối với môi trường.
Sáng kiến nền kinh tế nhựa mới được đưa ra trong bối cảnh rác thải.
Nhựa đang đe dọa hệ sinh thái toàn cầu, đặc biệt là các đại dương.
Đáp lại lời kêu gọi của nhà hàng hải và hoạt động từ thiện người Anh Ellen MacArthur.
Các công ty đa quốc gia như Unilever và P&G đã cam kết tăng cường tái chế và cắt giảm sản xuất.
Cũng như sử dụng các sản phẩm từ nhựa.
Trong đó, nhà khổng lồ trong lĩnh vực thực phẩm và hóa chất Unilever cho biết.
Đến năm 2025 sẽ bảo đảm tất cả các vỏ sản phẩm bằng nhựa của hãng hoàn toàn có thể tái sử dụng.
Tái chế hoặc dùng làm phân trộn.
Các công ty khác ủng hộ sáng kiến này còn có Coca-Cola, Denwan và Dow Chemical.
Diễn đàn Kinh tế Thế giới cảnh báo nếu không có hành động khẩn cấp.
Đến năm 2050, các đại dương bị ô nhiễm nặng nề của trái đất sẽ có nhiều rác thải nhựa hơn cả cá.
Hiện khoảng 20% sản phẩm nhựa trên thế giới có thể được tái sử dụng.
Và khoảng 50% có thể được tái chế với chi phí thấp.
Cũng trong ngày hôm nay, chính phủ Đức quyết định sẽ tổ chức tổng tuyển cử vào ngày 24 tháng 9 tới.
Trong đó, Thủ tướng Đức Angela Merkel sẽ tìm kiếm nhiệm kỳ thứ tư của mình.
Tuy nhiên, quyết định trên vẫn phải được Tổng thống Đức Joachim Gauck chính thức phê chuẩn.
Hiện bà Merkel đang cầm quyền trong một đại liên minh với Đảng Dân Chủ Xã hội SPD theo đường lối trung tả.
Tuy nhiên, vào thời điểm hiện tại, rất khó để dự báo bà Merkel nếu tái đắc cử.
Sẽ có thể thành lập chính phủ liên minh với chính đảng nào.
Nếu đảng Sự lựa chọn vì nước Đức AFD giành được nhiều phiếu từ những đảng khác.
AFD là đảng theo đường lối.
Tộc chủ nghĩa được cho là sẽ có chân trong quốc hội nhờ tâm lý bài di cư hiện nay.
Năm 2016, Đức đã tiếp nhận 280.000 người di cư.
Chỉ bằng 1/3 so với con số 890.000 người được tiếp nhận năm trước.
Năm qua, Đức đã nhận tổng cộng 745.000 đơn xin tị nạn.
Tuy nhiên, chỉ 37,5% số đơn nói trên được chấp nhận.
Tại 54 tỉnh trên cả nước.
Động thái này nằm trong hoạt động điều tra các đối.
Tượng có liên quan tới vụ đảo chính quân sự bất thành nhằm lật đổ Tổng thống Tayyip Erdogan.
Hồi tháng 7 năm 2016 tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Những người này bị truy nã vì bị tình nghi sử dụng ByLock, một ứng dụng nhắn tin trên điện thoại thông minh.
Theo chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ, mạng lưới ủng hộ giáo sĩ Hồi giáo Fethullah Gulen.
Đã sử dụng ứng dụng này để chuẩn bị các kế hoạch trong âm mưu đảo chính.
Ông Gulen hiện đang sống lưu vong tại Mỹ và bị Ankara cáo buộc chỉ đạo vụ đảo chính nói trên.
Sau vụ chính biến hồi tháng 7 năm 2016 đến nay, Thổ Nhĩ Kỳ đã tiến hành điều tra gần 102.000 người.
Giam giữ 41.000 người chờ xét xử và đình chỉ công tác hoặc sa thải hơn 100.000 người.
Làm việc trong các ngành quân đội, tòa án, dân chính hoặc các ngành khác.
Đa số những người này đều bị tình nghi có liên quan tới mạng lưới ủng hộ giáo sĩ Gulen.
Tiếp tục cập nhật vụ đánh bom nhằm vào trại tị nạn tại Nigeria.
Cho đến nay, số lượng người thương vong trong vụ đánh bom đã lên tới gần 180 người.
Theo tổ chức Bác sĩ Không Biên Giới, trại tị nạn này nằm tại Ran, bang Borno, đông bắc Nigeria.
Ngày 17 tháng 1, máy bay chiến đấu của quân đội Nigeria đánh bom nhầm vào trại tị nạn này.
Khiến ít nhất 52 người thiệt mạng và số người bị thương hiện cũng lên tới 120 người.
Trong số những người thương vong có cả nhân viên của tổ chức Bác sĩ Không Biên Giới.
Hội Chữ thập đỏ quốc tế và các tình nguyện viên.
Các tình nguyện viên này đến Nigeria để giúp phân phát thực phẩm cho hàng ngàn người lánh nạn.
Tập trung tại trại tị nạn ở Iran.
Quân đội Nigeria cho biết sẽ mở cuộc điều tra về vụ việc.
Với quy mô toàn quốc từ ngày 1 đến ngày 17 tháng 1.
Kết thúc chiến dịch này, hơn 1.000 đối tượng đã bị bắt giữ.
Trong chiến dịch này, cảnh sát Campuchia đã triệt phá 570 vụ việc liên quan đến sử dụng và buôn bán ma túy trái phép.
Cơ quan quốc gia về phòng chống ma túy Campuchia cho biết.
Loại ma túy được sử dụng nhiều nhất tại nước này là ma túy đá.
Trước đó, chính phủ Campuchia đã phát động chiến dịch trấn áp tội phạm ma túy giai đoạn 6 tháng.
Từ tháng 1 đến hết tháng 6 năm 2017, đồng thời chỉ thị việc quảng bá chiến dịch này tới cộng đồng.
Nhằm cảnh báo về mối nguy hiểm của việc sử dụng ma túy bất hợp pháp.
Chính phủ Thái Lan vừa tuyên bố sẽ đẩy mạnh chương trình trang trại lớn trồng lúa gạo trong năm 2017.
Chương trình này sẽ cắt giảm chi phí sản xuất, nâng cao hiệu quả và cải thiện tính cạnh tranh.
Của mặt hàng gạo Thái Lan trên thị trường quốc tế.
Chính phủ Thái Lan đặt mục tiêu xây dựng 1.000 nông trại trồng lúa quy mô lớn vào năm 2017.
Bộ Nông nghiệp và Hợp tác xã Thái Lan cho biết chương trình trang trại lớn trồng lúa gạo sẽ được phát triển.
Theo ba mô hình trang trại dựa trên vị trí địa lý và nhu cầu của những người nông dân tham gia chương trình.
Mô hình chương trình trang trại lớn trồng lúa gạo được hoàn thiện vào năm ngoái.
Kêu gọi người nông dân cùng đóng góp đất trồng để tăng diện tích gieo trồng lúa.
Người nông dân sẽ được cấp các khoản vay ưu đãi tối đa lên đến 5 triệu bạt với mức lãi suất 0,01%.
Từ Ngân hàng Nông nghiệp và Hợp tác xã Nông nghiệp Thái Lan.
Tổng kinh phí hỗ trợ nông dân tham gia chương trình trên là 3,25 tỷ bạt, tương đương với 87 triệu đô la.
Về phía chính phủ Thái Lan, Bộ Thương mại nước này sẽ chịu trách nhiệm tiếp thị và tìm người thu mua lúa gạo cho nông dân.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.